Tiếp tục với những tin tức khác, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 4 tháng 8, một vụ cháy nhà đã xảy ra tại xóm 4, thôn Thái Hòa 2, xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, khiến hai người bị tử vong, hai người may mắn thoát nạn.
Theo nhiều người dân ở địa phương, khi xảy ra vụ cháy, cả 4 người trong gia đình đều ở nhà, gồm anh Bùi Quang Thái, chị Phí Thị Hương và hai con nhỏ là cháu Bùi Tiến Đạt khoảng 6 tuổi và cháu Bùi Yến Chi khoảng 3 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Hòa 2, xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Nhiều người dân đã bất ngờ tỉnh giấc bởi tiếng chi hô, mọi người hoảng hốt tham gia dập lửa cứu người. Tuy nhiên, đám cháy xảy ra ở tầng 2 của căn nhà nên việc tiếp cận dập lửa cứu người hết sức khó khăn.
Hậu quả vụ cháy đã khiến cháu Bùi Yến Chi tử vong trên đường đi cấp cứu. Anh Bùi Quang Thái và vợ và chị Phí Thị Phương do vết thương quá nặng phải chuyển lên Hà Nội để điều trị.
Đến chiều ngày hôm qua, ngày 5 tháng 8, chị Phí Thị Hương đã tử vong, cháu Bùi Tiến Đạt sức khỏe đã dần hồi phục qua cơn hoảng loạn. Hiện công an huyện Đông Hưng đang phối hợp điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.